Một số mặt hàng như xăng, dầu, các đại biểu đề nghị nếu tăng thuế bảo vệ môi trường thì phải hết sức cân nhắc.
Để tiếp tục triển khai có hiệu quả nhiệm vụ thực thi pháp luật của cảnh sát biển trong tình hình mới.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Sơn đã yêu cầu Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 tập trung thực hiện nghiêm túc nghị quyết của Đảng ủy cấp trên về công tác thực thi pháp luật.
Chỉ huy các cấp và cán bộ chiến sĩ phải tiếp tục nhận thức đầy đủ toàn diện về tình hình, tính chất, nhiệm vụ khó khăn, hiểm nguy trong công tác thực thi pháp luật.
Đặc biệt là mặt trận đấu tranh chống tội phạm vi phạm trên biển và tội phạm ma túy làm nhiệm vụ trọng tâm.
Tăng cường hơn nữa công tác phối hợp với các lực lượng chức năng, chính quyền các địa phương.
Làm tốt công tác tuyên truyền pháp luật cho bà con nhân dân, ngư dân các vùng ven biển, hải đảo.
Trong việc chấp hành nghiêm luật biển Việt Nam, pháp luật nhà nước.
Cũng tại hội nghị, lãnh đạo Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã trao thưởng bằng khen của Ban Chỉ đạo 389 quốc gia.
Giấy khen cho 7 tập thể và 10 cá nhân đã có thành tích xuất sắc trong công tác thực thi pháp luật.
Ngày 12 tháng 7, Hội đồng Nhân dân tỉnh Bạc Liêu khóa 9 tổ chức khai mạc kỳ họp thứ 7.
Theo chương trình nội dung kỳ họp này, Hội đồng Nhân dân tỉnh Bạc Liêu sẽ dành thời gian thỏa đáng.
Để thảo luận thông qua nhiều nội dung quan trọng, đồng thời thảo luận trả lời ý kiến, kiến nghị của cử tri trong tỉnh.
Kỳ họp Hội đồng Nhân dân tỉnh Bạc Liêu diễn ra trong 2 ngày 12 và 13 tháng 7 với nhiều nội dung quan trọng.
Đáng chú ý, tại kỳ họp này sẽ thông qua điều chỉnh các chỉ tiêu tăng trưởng kinh tế của tỉnh.
Cụ thể, điều chỉnh mức tăng từ 6,5 lên 7,5%.
Các chỉ tiêu khác như xuất khẩu, thu nhập bình quân, vốn đầu tư toàn xã hội, cơ cấu kinh tế cũng được thay đổi.
Ngoài ra, kỳ họp thứ 7 Hội đồng Nhân dân tỉnh khóa 9 còn thông qua công tác nhân sự.
Bầu bổ sung chức danh Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh nhiệm kỳ 2016-2021 và chất vấn, trả lời chất vấn trực tiếp tại kỳ họp.
Thực hiện chỉ đạo của Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Ngày 12 tháng 7, Trung tâm Tình nguyện Quốc gia đã tổ chức họp báo phát động cuộc thi thiết kế poster.
Và sáng kiến cho chiến dịch Hãy làm sạch biển năm 2018.
Đây là một trong những nhiệm vụ trọng tâm của chiến dịch thanh niên tình nguyện hè năm hai nghìn.
Nhằm tập trung nâng cao nhận thức cho người dân, khách du lịch và cộng đồng về vai trò quan trọng của biển đối với đời sống con người.
Kêu gọi cộng đồng cùng chung tay bảo vệ môi trường.
Người sẽ cùng tham gia chiến dịch tại 28 tỉnh, thành phố ven biển.
Duy trì các đội hình bảo vệ môi trường biển, giảm thiểu tình trạng ô nhiễm rác thải ít nhất 50.
Ở các địa bàn bị ô nhiễm rác thải sinh hoạt.
Các đội hình này cùng nhau kêu gọi không xả rác sinh hoạt bừa bãi tại các khu vực biển.
Thu gom rác thải đúng nơi quy định, hạn chế sử dụng túi ni lông và các sản phẩm từ nhựa.
Tham gia vào các hoạt động của chiến dịch Hãy làm sạch biển tại các địa phương.
6 tháng đầu năm, công tác đoàn và phong trào thanh thiếu nhi thủ đô luôn có bước phát triển mới.
Đi vào chiều sâu, coi trọng chất lượng cơ sở.
Đây là những thông tin được đưa ra trong hội nghị sơ kết công tác đoàn và phong trào thanh thiếu nhi thủ đô.
sáu tháng đầu năm hai nghìn mười tám
Trong 6 tháng đầu năm, công tác đoàn và phong trào thanh thiếu nhi đã đạt được những kết quả đáng ghi nhận.
Như các hoạt động khám bệnh, tư vấn sức khỏe, phát thuốc miễn phí cho hơn 20 thanh thiếu nhi.
Và người dân có hoàn cảnh khó khăn, vận động đoàn viên thanh niên hiến gần 83 đơn vị máu.
Tổ chức tư vấn tuyển sinh, định hướng nghề nghiệp, việc làm cho gần 5 lượt đoàn viên thanh niên.
Tập trung chủ yếu vào khối học sinh trung học phổ thông lớp 12, vận động 1.200 thanh niên viết đơn tình nguyện nhập ngũ.
Chăm sóc trồng mới gần 23 cây xanh, kết nạp hơn 34 đoàn viên mới, giới thiệu hơn 5 đoàn viên ưu tú với Đảng.
Đồng thời trong buổi lễ, Thành đoàn Hà Nội cũng đã ra mắt tân bí thư mới.
Dự kiến diễn ra vào tháng 8 hoặc tháng 9 tới.
Hãng đang có kế hoạch công bố thương hiệu mới cho dòng đồng hồ thông minh này.
Có thể là Galaxy Watch.
Hiện Samsung đã đăng ký thương hiệu Galaxy Watch với Cục Sở hữu trí tuệ Hàn Quốc.
Trong khi đó, một ông lớn công nghệ khác của Hàn Quốc là LG.
Cũng dự kiến trình làng hai sản phẩm đồng hồ thông minh mới ngay trong tháng 7 này.
Các sản phẩm này sẽ chạy trên hệ điều hành Google dành cho các thiết bị đeo thông minh.
Đây được xem là nỗ lực của các hãng công nghệ Hàn Quốc.
Nhằm cạnh tranh trực tiếp với tập đoàn Apple của Mỹ.
Trong bối cảnh đồng hồ thông minh của Apple chiếm khoảng 60% thị trường đồng hồ thông minh trên thế giới.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự sáng của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.